Để bảo đảm cho nhân dân vui chơi an toàn trong các ngày nghỉ lễ Tết Dương lịch 2000.
Công an tp Hồ Chí Minh đã xây dựng kế hoạch tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát bảo vệ tốt an ninh trật tự.
An toàn giao thông, kiên quyết không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị triển khai kế hoạch phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông, tập trung triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép, cướp giật đường phố.
Chúng tôi đã có chủ động tham mưu cho quận ủy ban ban hành cái kế hoạch chỉ đạo là cao điểm tấn công tội phạm từ nay đến Tết Dương lịch.
Và trước, trong và sau đảm bảo an ninh trật tự, bố trí các lực lượng phương tiện rồi tuyên truyền trong nhân dân.
Huy động lực lượng toàn dân trong cái việc mà chuẩn bị cho cái cao điểm phòng chống tội phạm này.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt Công an thành phố.
Cũng đã thành lập các tổ tuần tra, phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ như cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát phản ứng nhanh và công an các quận, huyện tổ chức nhiều phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát giao thông đường sắt đã triển khai lực lượng và tổ chức trực chiến.
24/24, huy động tối đa lực lượng để đảm bảo cái tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố. Trong đó thì chú ý các cái khu vực như là sân bay, cảng, khu vực bến xe.